Nên vào ngày 14 tháng 6 năm 2015, gặp Tú tại quán cà phê tại xã Tân Thuận Tây, thành phố Cao Lãnh.
Sau một hồi cự cãi, Huỳnh Ngọc Tuấn đã dùng kéo đâm vào lưng Nguyễn Ngọc Tú.
Làm thủng khoang màng phổi và thủng động mạch chủ, gây xuất huyết nội dẫn đến tử vong.